Vào tối ngày 6 tháng 7 theo giờ địa phương, tức rạng sáng nay mùng 7 tháng 7 theo giờ Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác hiệu quả.
Nhất trí duy trì thường xuyên trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các tổ chức và diễn đàn đa phương. Phía Đức cam kết tiếp tục ủng hộ Việt Nam phát triển.
Quan hệ với EU cũng như thúc đẩy sớm ký kết hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU.
Hai bên hài lòng nhận thấy với kim ngạch hai chiều trong một vài năm trở lại đây ổn định.
Ở mức xấp xỉ là 9 tỷ đô la Mỹ. Đức hiện là nhà đầu tư lớn thứ năm của Việt Nam trong EU.
Với tổng số vốn đăng ký đạt 1,4 tỷ đô la Mỹ. Hai thủ tướng hài lòng về kết quả tích cực.
Của Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Đức được tổ chức nhân chuyến thăm của Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Xuân Phúc với 28 thỏa thuận được ký kết với tổng giá trị trên 1,5 tỷ euro.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm, hai nhà lãnh đạo nhất trí cần phải giải quyết.
Các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế. Đức khẳng định ủng hộ.
Tự do hàng hải trên Biển Đông, ủng hộ lập trường chính nghĩa của Việt Nam giải quyết các tranh chấp.
Tại Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình trên tinh thần thượng tôn luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 và tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.